Mà bà còn đóng góp cho phong trào hoạt động nhân đạo từ thiện, hỗ trợ phụ nữ nghèo với số tiền hàng trăm triệu đồng mỗi năm. Bằng nhiều biện pháp cụ thể, các cấp hội phụ nữ đã tập trung vận động, hỗ trợ hội viên phụ nữ giúp nhau xóa đói giảm nghèo.
Đến nay, toàn tỉnh đã xây dựng được nguồn vốn tiết kiệm là 141 tỷ đồng cho 28.000 chị vay, 12 mô hình 10 giúp 1, 42 mô hình cặp lá yêu thương, nghĩa tình chị em, 56 mô hình hũ gạo tình thương, 36 mô hình tiết kiệm mua thẻ bảo hiểm y tế đã giúp cho nhiều phụ nữ nghèo có cơ hội vươn lên thoát nghèo.
Nhiều trẻ em có cơ hội được đến trường.
Từ phong trào dân vận khéo, các mô hình điển hình tiên tiến đã được lan tỏa và nhân rộng.
Kinh nghiệm từ cơ sở cho thấy các địa phương có hiệu quả cao, đó là nhờ sự huy động từ sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị từ cơ sở.
Và đồng thời là kết hợp đồng bộ giữa công tác dân vận với hoạt động quản lý điều hành của chính quyền, cụ thể hóa chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Câu chuyện thành công trong dồn điền đổi thửa ở xã Bình Định, huyện Kiến Sương.
Là một ví dụ.
Từ một xã thuần nông, ruộng đồng manh mún, nhưng đến nay, nông dân xã Bình Định, huyện Kiến Xương, tỉnh Thái Bình.
Đã được sản xuất theo phương thức mới trên cánh đồng mẫu, ứng dụng đồng bộ cơ giới hóa nông nghiệp, tạo ra hạt lúa có chất lượng cao.
Sự liên kết giữa bốn nhà, nhà nước, nhà nông, nhà khoa học và doanh nghiệp đã hình thành chuỗi giá trị sản xuất hàng hóa.
Mang lại lợi nhuận lớn cho người nông dân.
Cả một quá trình đấu tranh, quá trình như vậy.
Là vận động nhân dân người ta hướng theo mình, người ta phá bờ nhỏ và làm bờ lớn.
Từ mỗi hộ là manh mún 3, 4 mảnh nhưng bây giờ hiện nay chỉ có 1 đến 2 mảnh.
Để có được những kết quả trên, tất cả các thành viên tổ dân vận của các thôn đã thấm nhuần làm tốt công tác dân vận.
Gắn với việc thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Công việc triển khai được đưa ra bàn bạc, trao đổi dân chủ, thấu đáo đến tận thôn xóm.
Không chỉ ở xã Bình Định, huyện Kiến Sương.
Mà công tác dân vận gắn với việc thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở được tỉnh Thái Bình triển khai đồng bộ.
Bởi đó chính là cơ sở để thực hiện đại đoàn kết toàn dân.
Phát huy tính tích cực chính trị của nhân dân là yếu tố cơ bản để phát huy nội lực của địa phương.
Cũng vì thế, ở nhiều địa phương trong tỉnh đã xây dựng thành công các mô hình sản xuất điểm.
gắn với chuyển giao kỹ thuật cho nông dân.
Và tăng cường tuyên truyền, vận động nông dân tích cực chuyển đổi cơ cấu giống cây trồng.
Nâng cao hiệu quả sử dụng đất.
Giờ đây, những cánh đồng đạt giá trị 300 đến 400 triệu đồng một hecta một năm.
Xuất hiện ngày càng nhiều ở các địa phương.
Qua đó có thể khẳng định phong trào thi đua dân vận khéo trong phát triển kinh tế.
Góp phần thay đổi tư duy sản xuất nông nghiệp, nâng cao thu nhập cho bà con nông dân.
Công tác dân vận không chỉ là sự tuyên truyền vận động.
Mà công tác dân vận còn nhằm phát huy những sáng kiến sáng tạo từ phía quần chúng nhân dân.
Và từ chính yêu cầu thực tiễn thì đã xuất hiện những cách làm hay, những mô hình tiêu biểu.
Mô hình thu gom vỏ bao thuốc bảo vệ thực vật trên đồng ruộng.
Là mô hình dân vận khéo về vệ sinh môi trường của Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Minh Khai, huyện Hưng Hà.
Với hơn 1.100 hội viên tham gia sinh hoạt tại 6 chi hội trong toàn xã.
Được chia thành 9 tổ thu gom.
Chúng tôi triển khai tới 6 trên 6 chi hội thôn làng và triển khai sâu rộng.
Ở các cái kỳ sinh hoạt hội viên mùng 8 tháng 3.
Sau khi đó thì chúng tôi về dự họp sinh hoạt cùng với chị em ở dưới cơ sở.
Và tuyên truyền vào các cái kỳ họp đấy ạ, các cái kỳ sinh hoạt hội viên.
Rồi thì tuyên truyền trên các cái kênh thông tin của đài.
Để người dân có ý thức khi ra đồng thu gom xong bỏ vào bể.
Và còn lại thì các cái hộ dân mà chưa ý thức cao.
Thì chúng tôi tổ chức cho.
Đi thu gom. Thực hiện phong trào xây dựng mô hình dân vận khéo về vệ sinh môi trường.
Thì với mỗi cấp hội phụ nữ trong toàn tỉnh.
Lại có những cách làm linh hoạt và sáng tạo khác nhau.
Nếu như Hội Phụ nữ Vũ Thư mạnh với phong trào bồn hoa đường hoa.
Thì Hội Liên hiệp Phụ nữ phường Bồ Xuyên, thành phố Thái Bình.
Thực hiện mô hình phân loại rác thải tại hộ gia đình.
Phát huy phẩm chất của bộ đội Cụ Hồ.
Những năm qua, Hội Cựu chiến binh.
Xã Duyên Hải, huyện Hưng Hà.
Đã tích cực tham gia phong trào dân vận khéo.
Để xây dựng nông thôn mới.
Hôm nay, đi trên những con đường liên thôn liên xóm.
Đã được trải bê tông phẳng phiu rộng rãi.
Có phần của sự chung tay góp sức.
Hiến đất làm đường của nhiều người dân nơi đây.
Trong đó, cựu chiến binh Hà Văn Toan.
Đi đầu hiến 70 m² đất.
Phá bỏ nhà, tường bao của gia đình.
Để mở rộng con đường chính của thôn.
Cán bộ hội viên.
Thực hiện tốt cái phong trào.
Dân vận khéo.
Thể hiện thì dân vận khéo thì trong xây dựng nông thôn mới.
Trong tuyên truyền.
Hội viên thực hiện luật nghĩa vụ quân sự.
Trong cái việc tức là tham gia bảo vệ tức là.
An ninh trật tự.
Ở địa phương.
Đặc biệt là cái tiêu biểu.
Trong thời gian vừa qua là cái phong trào xây dựng nông thôn mới.
Phong trào tức là tuyển gọi công nhân nhập ngũ.
Giáo dục truyền thống cho các thế hệ trẻ. Thế rồi là.
Nói chung là cái việc gì khó là có.
Dân vận khéo của cựu chiến binh.
Có thể nói.
Các mô hình điển hình dân vận khéo.
Đã huy động được sức mạnh tổng hợp.
Của cả hệ thống chính trị ở cơ sở.
Với riêng cấp ủy chính quyền.
Xã Vũ Lạc, thành phố Thái Bình.
Để nâng cao các tiêu chí nông thôn mới.
và chất lượng sống của người dân.
đầu năm hai nghìn mười tám
Địa phương đã huy động sức mạnh của nhân dân.
Vận động xã hội hóa.
Lắp 46 camera trên các trục đường chính.
Của các thôn.
Trồng 1.500 cây xanh.
Để xây dựng mô hình sáng xanh sạch đẹp.
Các mô hình dân vận khéo.
Hướng vào thực hiện các nhiệm vụ chính trị của thành phố.
Mà tập trung cho phát triển kinh tế xã hội.
Tạo công ăn việc làm, tạo thu nhập.
Và cái góp phần xây dựng thành phố Thái Bình.
Ngày càng văn minh và giàu đẹp.
Trong các phong trào dân vận khéo.
Ở Thái Bình thời gian qua.
Thì việc phát huy sức mạnh đại đoàn kết dân tộc.
Trong việc thực hiện mục tiêu
Người dân dùng nước sạch.
Được đánh giá là điển hình.
Cùng với cơ chế, chính sách ưu đãi.
Khuyến khích đầu tư.
và quản lý khai thác công trình cấp nước sạch nông thôn.
Được cho là bước đột phá.
Của tỉnh Thái Bình.
Thì việc đả thông tư tưởng cho người dân.
Bao năm quen với dùng nước ao, nước giếng.
Nay chuyển sang mua nước sạch để dùng.
Là cả một vấn đề nan giải.
Khi phát động nước sạch.
Thì bà con cứ bảo là.
Chúng tôi từ trước đến giờ.
Chẳng có nước sạch vẫn sống.
Thế nhưng mà sau thì là kết hợp với lại cái.
Hướng dẫn rồi là tuyên truyền vận động.
Của các tổ chức.
Đoàn thể quần chúng.
Nhất là như phụ nữ rồi cựu chiến binh.
Đưa tập trung vào hướng dẫn.
Cách làm của xã Minh Quang.
Huyện Vũ Thư cũng là giải pháp.
Được các địa phương của tỉnh Thái Bình áp dụng.
Tuy nhiên, tiếp những khó khăn.
Đó là bất cập về đấu nối đường ống.
Rồi kinh phí, chất lượng nước.
Đều được cấp ủy Đảng, chính quyền.
và đoàn thể vào cuộc.
Giải quyết những vấn đề bức xúc.
Chính đáng của nhân dân tại cơ sở.
Mắc ở đâu, gỡ ở đó.
Vấn đề là.
Quy chế dân chủ phải được phát huy. Trước hết là phát động trong đảng viên, rồi ban công tác mặt trận, sau đó rồi phân các cái đoàn hội, tổ chức đoàn hội đứng lên để tuyên truyền vận động nhân dân trong thôn để tiếp thu cái.
Khi vai trò của cấp ủy.
Đối với chính quyền.
Và sự phối hợp giữa chính quyền.
Và mặt trận đoàn thể trong thực hiện dân vận.
Được phát huy đã mang lại.
Sự đồng thuận của người dân cũng.
Nhờ thế mà chất lượng cuộc sống.
Của người dân được nâng lên.
Xây dựng cái nhà máy nước.
Cho bà con nhân dân chúng tôi.
Cảm thấy là có cái nguồn nước sạch.
Dùng là nó sung sướng.
Mà cảm thấy là đúng là đổi đời.
Nhưng từ hồi có nước sạch.
Bây giờ nước sạch của bên nước sạch.
Cung cấp nước thì là nhà giảm được.
Cái tiền thuê người rửa máy.
Mà nước thì lượng.
Tức là cái số tiền mà thuê người.
Rửa máy thì nhiều hơn cái số tiền.
Dùng nước sạch.
Cái tỷ lệ người dân mà mắc các cái bệnh.
Ví dụ như là các bệnh về mắt.
Các bệnh ngoài da.
Các bệnh lây theo đường tiêu hóa.
Thì thấy tỷ lệ bệnh nhân là giảm.
Mỗi mô hình điển hình từ phong trào.
Thi đua dân vận khéo.
Đã có sức lan tỏa, mang lại hiệu quả thiết thực.
Toàn tỉnh đã đăng ký xây dựng.
Và triển khai thực hiện 1.502 mô hình.
Dân vận khéo.
Tăng 12 mô hình so với năm 2017.
Vai trò và tầm quan trọng.
Của công tác dân vận.
Ngày càng được khẳng định trong công cuộc.
Đẩy mạnh sự nghiệp công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.
Đòi hỏi Đảng bộ tỉnh Thái Bình.
Cũng như đội ngũ cán bộ làm công tác dân vận.
Phải thấm nhuần.
Và thực hiện lời dạy của Bác Hồ.
Dân vận khéo thì việc gì cũng thành công.
Góp phần vun đắp.
Và phát huy sức mạnh.
Khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Xây dựng Thái Bình ngày càng phát triển hơn.
Giàu đẹp hơn.
Quý vị và các bạn vừa xem phóng sự Sức.
Lan tỏa từ phong trào dân vận khéo ở Thái Bình.
Do Đài Phát thanh và Truyền hình Thái Bình.
Thực hiện trong chuyên đề Trang địa phương.
Của truyền hình nhân dân.
Chương trình xin được tạm dừng ở đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình kỳ.